Từ năm 2020, các xe được sản xuất trong giai đoạn sau năm 2008 trở về sau phải đạt tiêu chuẩn khí thải mức độ 3.
Có nghĩa là giới hạn lớn nhất cho phép của khí thải.
Đây là quy định tại quyết định số 16/2019 của Thủ tướng Chính phủ về quy định lộ trình áp dụng các mức tiêu chuẩn khí thải của ô tô.
Tham gia giao thông và ô tô đã qua sử dụng nhập khẩu.
Ô tô cũ nhập khẩu được kiểm tra tổng quát xe, kiểm tra thân vỏ, buồng lái, thùng hàng, khung xe, động cơ, hệ thống treo, cơ cấu chuyên dùng.
Trường hợp xe không đạt yêu cầu sẽ cấp thông báo không đạt chất lượng gửi cho đơn vị có liên quan để có biện pháp xử lý.
Hiện nay các ô tô tham gia giao thông phải đạt tiêu chuẩn khí thải ở mức 2.
Từ năm 2020, các xe được sản xuất trong giai đoạn sau năm 2008 trở về sau sẽ đạt tiêu chuẩn khí thải mức 3.
Giới hạn lớn nhất.
Cho phép của khí thải.